Công an thành phố Đà Nẵng xác nhận có thêm một đối tượng trong đường dây đưa người nước ngoài nhập cảnh trái phép.
Và cư trú tại Đà Nẵng và Quảng Nam vừa bị bắt giữ.
Đối tượng này là Cao Lượng Cố, 42 tuổi, quốc tịch Trung Quốc.
Đây được xác định là đối tượng cầm đầu trong đường dây nhập cảnh trái phép này.